Nhờ nhập về ồ ạt, mỗi kg măng cụt Thái có giá 55 đến 65 nghìn đồng, bằng một nửa loại của Lái Thiêu, Bình Dương.
Tại thị trường trong nước, phần lớn các cửa hàng đều bán măng cụt Thái Lan với giá hấp dẫn.
Trong khi hàng Việt có số lượng hạn chế.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, măng cụt Thái được bày ở hầu hết các sạp với giá 60 đến 65 nghìn đồng một kg.
Giá thấp nhất so với cùng kỳ các năm trước đây.
Hiện măng cụt Thái nhập về Việt Nam chất lượng vượt trội, giá rẻ hơn nên mỗi ngày.
Tiểu thương bán ra được 30 50 kg.
Mọi năm, hàng Thái có giá 100.000 đồng một kg.
Thậm chí măng cụt đầu mùa có lúc có giá tới 200.000 đồng một kg.
Nhưng năm nay hàng về nhiều giúp giá giảm mạnh.
Theo các tiểu thương, năm nay nguồn cung dồi dào.
Nhiều doanh nghiệp nhập trái cây Thái về Việt Nam hơn nên giá càng cạnh tranh.
Giá vé máy bay tiếp tục neo cao.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, một trong những nguyên nhân lớn nhất khiến giá vé tăng mạnh.
Là do các hãng hàng không trong nước thiếu hụt máy bay.
Chỉ khai thác thực tế 165 đến 170 máy bay, giảm 40 đến 45 chiếc so với mức bình quân cả năm ngoái.
Tại chặng Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh, giá vé bình quân một chiều của Vietnam Airlines.
Khoảng 2,64 triệu đồng, tăng 14%.
Vé của hãng Bamboo Airways là 2 triệu đồng, tăng 11%.
Thị trường nội địa hiện nay gần như phụ thuộc vào năng lực cung ứng của Vietnam Airlines và Vietjet.
Các hãng khác như Pacific Airlines vẫn phải dừng bay sau khi trả hết máy bay hồi cuối tháng 3.
Các hãng khác cũng khó tăng thêm nguồn lực máy bay trong lúc thị trường thế giới.
Cũng thiếu hụt đẩy giá thuê lên cao.
Cơ quan quản lý dự báo tình trạng chênh lệch cung cầu này sẽ tiếp tục xảy ra trong cao điểm hè sắp tới.
Gây áp lực với giá vé trên các chặng nội địa, nhất là đến các điểm du lịch nghỉ dưỡng.
Nắng nóng gay gắt trên cả nước thời gian qua khiến nhu cầu trên thị trường thiết bị làm mát tăng trưởng mạnh.
Các đợt nắng nóng xuất hiện sớm đã khiến doanh thu mua bán máy lạnh, quạt điện tăng cao.
Trên thị trường, các dòng máy lạnh ghi nhận doanh thu tăng 16% và lợi nhuận ròng tăng 43 lần so với cùng kỳ.
Theo công ty chứng khoán SSI, một trong các lý do giúp kết quả này cao hơn kỳ vọng nhờ doanh thu bất thường từ máy điều hòa.
Cụ thể, riêng doanh thu của các chuỗi cửa hàng điện máy tăng 7%.
Chủ yếu nhờ doanh thu bán máy lạnh tăng đến 50% trong bối cảnh thời tiết nắng nóng kéo dài.
Trên kênh trực tuyến, hơn 6.600 cửa hàng thuộc năm sàn Shopee, Lazada, Tiki, Sendo, Tiki Shop.
Đã bán được 380,3 triệu sản phẩm máy lạnh và quạt máy các loại.
So với cùng kỳ năm ngoái, doanh thu thiết bị làm mát tăng gần 54%, đạt xấp xỉ 163 tỷ đồng.
Báo cáo của chính phủ về tình hình xử lý nợ theo nghị quyết 94 cho thấy.
Ngành thuế và hải quan đã khoanh gần 30.000 tỷ đồng và xóa hơn 8.700 tỷ đồng nợ thuế.
Chậm nộp cho hơn 1 triệu trường hợp không còn khả năng chi trả cho ngân sách.
sau ba năm tính đến ba mươi tháng sáu năm hai nghìn hai mươi
Năm 2023, ngành thuế và hải quan đã khoanh nợ với hơn 704.400 trường hợp, tổng tiền là 28.380 tỷ đồng.
Chiếm phần lớn số tiền nợ được khoanh là từ khối tổ chức, doanh nghiệp, tương đương 26.100 tỷ đồng.
Số nợ cơ quan quản lý khoanh cho cá nhân, hộ gia đình kinh doanh là hơn 2.270 tỷ đồng.
Ngành thuế hải quan cũng xóa nợ tiền phạt và chậm nộp khoảng 8.770 tỷ đồng cho gần 390.000 người nộp thuế.
Chiếm phần lớn trong các khoản khoanh và xóa nợ đến từ nhóm không còn kinh doanh.
Tại địa chỉ đã đăng ký khoảng 23.000 tỷ đồng của hơn 660.000 người.
Thị trường chứng khoán tiếp tục ghi nhận nhiều cổ phiếu ngân hàng bán lẻ.
Tiếp tục tăng giá tại nhiều phiên giao dịch trong tuần.
Cả trong những phiên giao dịch giằng co, giảm điểm trong tuần này.
Số lượng cổ phiếu tăng giá chiếm đa số trên các sàn giao dịch.
Dù trong nhiều phiên giao dịch vẫn có sự giằng co khá mạnh.
Nhưng sắc xanh đã lan tỏa nhiều hơn tại các mã cổ phiếu ngành bán lẻ.
Nhóm cổ phiếu ngân hàng cũng ghi nhận nhiều mã tăng giá như ACB, SHB, VCB.
Và VIB. Tuy nhiều cổ phiếu tăng giá nhưng các nhà đầu tư giao dịch cầm chừng.
Khiến thanh khoản thị trường giảm nhẹ.
Giá trị giao dịch trên sàn HOSE đạt hơn 14.399,4 tỷ đồng, tăng nhẹ gần 3%.
Nhưng ngược lại, sàn Hà Nội chỉ đạt gần 1.028 tỷ đồng, giảm 14%.
Tính chung cả hai sàn thì thanh khoản nhích hơn 1%.
Căn hộ vẫn là phân khúc đang thu hút sự quan tâm nhiều nhất và có xu hướng tăng giá hiện nay.
Phần lớn khách hàng là người có nhu cầu thực, lựa chọn các căn hộ có giá.
Từ 2 đến 4 tỷ đồng đã hoàn thiện hạ tầng hoặc sắp bàn giao để có thể dọn vào ở ngay.
Dữ liệu của bất động sản.com.vn cho thấy hiện nay tại không ít dự án.
Nguồn hàng còn lại của chủ đầu tư vừa tung ra đã lập tức cháy hàng.
Do sức cầu sở hữu nhà ở vẫn ở mức cao trên thị trường.
Người mua chọn căn hộ hoàn thiện ở giai đoạn này kỳ vọng sinh dòng tiền.
Từ cho thuê ngay và chờ căn hộ tăng giá.
Tại nhiều dự án, chủ đầu tư đang chiết khấu đến 15% tổng giá trị căn hộ.
Sau chiết khấu, mức giá bán ra sẽ vào khoảng 36 triệu đồng một mét vuông.
Cùng với việc người mua được xem thực tế căn hộ tại công trình xây dựng.
Trước khi đưa ra quyết định, sức mua ghi nhận khá tốt ở thời điểm này và tiếp tục tăng cao.
Giá chung cư cũ tại Hà Nội liên tục tăng nóng từ đầu năm nay.
Với lượng quan tâm đạt đỉnh vào tháng 3.
Tuy nhiên hiện nay trung cư đã ngừng tăng giá.
Tại một số dự án bàn giao lâu năm, giao dịch phát sinh trong tháng 4 giảm mạnh.
Bằng một nửa so với 2 tháng trước đó.
Dữ liệu của kênh bất động sản ghi nhận từ nửa cuối tháng 4 cho thấy.
Mức độ quan tâm trung cư Hà Nội giảm 40% so với đỉnh tháng 3.
Hiện trên thị trường xuất hiện tình cảnh chủ nhà giảm lãi cả trăm triệu đồng mỗi căn.
Nhưng vẫn không tìm được người mua.
Tình trạng này trái ngược với khoảng 2 tháng trước.
Căn chung cư liên tục được hỏi mua ngay sau khi chào bán.
Đáng chú ý, sau khi tạo sóng, giá chung cư đã được thiết lập mặt bằng mới.
Khó có thể giảm được.
Trung cư tại các khu xây mới hiện nay đều được định giá 60 70 triệu đồng một mét vuông.
Trong khi sóng tăng giá trung cư ngừng, mặt bằng giá sẽ đi ngang và khó giảm sâu.
Giá đô la Mỹ trong nước ghi nhận một tuần đi lên.
Ngân hàng Nhà nước công bố tỷ giá trung tâm giữa đồng Việt Nam với đô la Mỹ là 24.271 đồng.
Tăng 26 đồng so với cuối tuần trước.
Các ngân hàng cũng đã tăng giá đô la Mỹ lên mức trần quy định.
Giá đô la Mỹ tại Vietcombank được mua vào.
Chuyển khoản là 25.184 đồng và bán ra 25.484 đồng.
Tăng 41 đồng ở chiều mua và tăng 31 đồng ở chiều bán ra sau một tuần.
Tương tự, Exim Bank trong tuần cũng tăng 20 đồng ở chiều mua lên 25.220 đồng.
Và bán ra lên 25.484 đồng, tăng 28 ba mươi đồng.
Trong khi đó, giá đô la Mỹ tự do giữa tuần hạ nhiệt nhưng cũng tăng trở lại.
Lên mức mua vào là 25.720 đồng và bán ra là 25.800 đồng.
So với cuối tuần trước, giá đô la Mỹ trong nước tiếp tục tăng trong tuần này.
Và các ngân hàng thương mại đều giao dịch ở mức trần theo quy định.
Bất chấp giá vàng tăng lên đỉnh cao nhất trong lịch sử.
Nhu cầu mua vàng gia tăng khiến tình trạng khan hiếm, thậm chí cháy vàng đã xuất hiện.
Nhiều doanh nghiệp kinh doanh vàng trong cả nước đã không còn vàng miếng SJC.
Cũng như vàng nhẫn 4 số 9 để bán ra.
Tại nhiều doanh nghiệp kinh doanh vàng, cửa hàng có thể nhận tiền cọc mua vàng miếng.
Và vàng nhẫn, khi nào có vàng sẽ báo khách đến nhận và xuất hóa đơn.
Công ty Bảo Tín Minh Châu cho biết toàn hệ thống cửa hàng của công ty tại Hà Nội.
Đã hết vàng miếng SJC và cả vàng nhẫn Rồng Vàng Thăng Long.
Nhiều cửa hàng còn bán cho khách với khối lượng hạn chế hai lượng vàng mỗi người.
Trong khi nhiều nơi thông báo dừng bán, không nhận đặt cọc.
Giá vàng miếng SJC tiếp tục giảm thêm 500 đến 700 nghìn đồng mỗi lượng.
Trong đó giá mua giảm mạnh hơn giá bán.
Giá mua vào còn 87,1 triệu đồng, bán ra 89,5 triệu đồng một lượng.
Công ty Phú Quý mua vào với giá 87,2 triệu đồng, bán ra 89,6 triệu đồng một lượng.
Chỉ hơn một ngày, giá vàng miếng SJC đã giảm khoảng 2,4 triệu đồng một lượng.
Trong bối cảnh nhu cầu mua vàng tăng cao. Thông tin vừa rồi cũng khép lại nhịp sống kinh tế hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.